Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi tiếp thân mật.
Ngài Sergei Alexandrovich, Phó Chủ tịch Phòng Xã hội Liên bang Nga cùng đoàn đại biểu nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, ông Trần Thanh Mẫn cho rằng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Phòng xã hội Liên bang Nga có nhiều điểm tương đồng.
Đây là điều kiện thuận lợi để tăng cường hợp tác giữa hai tổ chức, nhất là thúc đẩy hoạt động giao lưu nhân dân giữa hai bên.
Nhân dịp này, ông Trần Thanh Mẫn đề nghị Phòng Xã hội Liên bang Nga tiếp tục có những hoạt động ủng hộ.
Tạo điều kiện thuận lợi đối với cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Liên bang Nga.
Ngài Sergei Alexandrovich, Phó Chủ tịch Phòng Xã hội Liên bang Nga, chúc mừng những thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Trong thời gian qua và bày tỏ mong muốn tăng cường hợp tác với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong thời gian tới.
Trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh và Phó Chủ tịch Phòng Xã hội Liên bang Nga.
Sergei Alexandrovich đã có buổi tọa đàm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm và bàn về nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Nhằm tăng cường thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Liên bang Nga.